Vậy là tính từ ngày 24 tháng 10 cho đến nay, ổ dịch này đã ghi nhận 30 ca. Liên quan đến ca mắc COVID-19 cộng đồng là nhân viên ngân hàng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã khẩn trương truy vết và bước đầu xác định có thêm 7 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là hàng xóm của bệnh nhân này.
Tại tỉnh Quảng Nam, sau huyện Phước Sơn và Nam Giang, những ngày qua huyện miền núi Nam Trà My tiếp tục ghi nhận hàng chục ca mắc COVID-19.
Địa phương này đã gặp nhiều khó khăn khi vừa khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, vừa tập trung phòng chống dịch.
Và đến trưa ngày hôm nay tại huyện miền núi Nam Trà My đã ghi nhận 60 ca mắc COVID-19. Hiện thì vẫn chưa xác định được nguồn lây nhiễm.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, một chuyên án ma túy lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La triệt phá.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay tại bản Mường Cai, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, các lực lượng phối hợp đã bắt quả tang hai đối tượng là Ly A Mua và Ly A Vự cùng trú tại bản Pu Hao, xã Mường Lạn, huyện.
Cộp khi đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 30 gói hồng phiến tương đương với khoảng 6.000 viên, hai xe máy, hai điện thoại di động. Hiện đơn vị đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng để điều tra và làm rõ vụ việc.
2 tấn pháo nổ vừa bị thu giữ trong một chuyên án vừa được công an tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Hai đối tượng là Lương Hồng Thanh và Nguyễn Văn Dũng cùng chú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bị bắt quả tang khi đang có hành vi buôn bán hàng cấm.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường hơn 140 kg pháo nổ, một chiếc xe ô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Khám xét đồng loạt nơi ở của hai đối tượng trên, các đối tượng liên quan gồm Nguyễn Văn Hoa, Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Linh đều trú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ tại nhà các đối tượng thêm hàng chục bao tải lớn có chứa pháo nổ với tổng trọng lượng lên tới gần 2 tấn.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng. Thưa quý vị, ông Hà Sĩ Đồng, Phó

Nhân mất tích vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp với các bộ ban ngành và địa phương để triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, cơn áp thấp không mạnh lên thành bão và chiều tối ngày 26 tháng 10 sẽ tác động trực tiếp đến ba tỉnh từ Ninh Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên với gió khoảng cấp 6.
Dự báo bắt đầu từ đêm nay và ngày mai sẽ có mưa đặc biệt lớn ở thành phố Hồ Chí Minh cộng với triều cường.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho rằng.
Mặc dù thiên tai năm nay ở Việt Nam không khốc liệt như năm 2020, nhưng không thể chủ quan vì dự báo từ nay đến cuối năm vẫn còn 1 đến 2 cơn bão.
Trước mắt các địa phương cần tập trung ứng phó với áp thấp nhiệt đới đang vào bờ.
Từ trong vòng một tháng nay chúng ta đã 3 lần cái vùng này phải di dời bà con đi rồi.
Như vậy tâm lý cũng rất mệt mỏi.
Nên đề nghị các đồng chí ở các địa phương, đặc biệt ở cái vùng Quảng Nam, Quảng Ngãi mà các hộ di dân vừa mới về.
Thì lại tiếp tục động viên bà con nếu mà có lệnh là tiếp tục phải di dân.
Không được cái tâm lý buông xuôi, mệt mỏi, chủ quan.
Phó trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị trong 3 ngày tới.
Địa phương cần có người ứng trực, báo động, nhất là ban đêm để bảo đảm an toàn cho con người là trên hết.
Về giao thông các tỉnh thành lưu ý, đảm bảo lực lượng ứng trực để đảm bảo lưu thông nhanh nhất có thể.
Nhằm khắc phục hậu quả mưa lũ và phát triển kinh tế xã hội, nhất là bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo điều chỉnh tăng giá xăng dầu áp dụng từ 16 giờ ngày hôm nay.
Cụ thể là xăng E5 RON 92 có giá là 23.110 đồng một lít, tăng 1.427 đồng một lít.
Xăng RON 95 niêm yết là.
24.338 đồng một lít, tăng 1.459 đồng một lít.
Dầu diesel có giá 18.716 đồng một lít, tăng 1.171 đồng một lít.
Dầu hỏa 17.637 đồng một lít, tăng 1.015 đồng một lít.
Dầu ma rút có giá là 17.210 đồng một kg, tăng 113 đồng một kg.
Như vậy là giá xăng thời gian qua đã liên tục tăng theo mức biến động của giá dầu thế giới.
Hiện giá xăng đã tăng khoảng 6.500 đồng so với thời điểm đầu năm nay.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin sẽ là những thông tin về tình hình an ninh trật tự.

Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với Trương Châu Hữu Danh và các đồng phạm.
Theo cáo trạng, các bị cáo bị truy tố gồm Trương Châu Hữu Danh, 39 tuổi, ngụ tại tỉnh Long An.
Nguyễn Thanh Nhã, 41 tuổi, Đoàn Kiên Giang, 36 tuổi, cùng ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Phước Trung Bảo, 39 tuổi, ngụ tại thành phố Đà Nẵng, Lê Thế Thắng, 39 tuổi, ngụ tại Hà Nội.
Riêng bị cáo Lê Thế Thắng có đơn gửi đến Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai xin xét xử vắng mặt.
Được biết, trước đó vụ tạm hoãn lần 1 vào ngày 12 tháng 10 do có đơn yêu cầu của luật sư các bị cáo.
Vào tháng 8 năm 2019, Trương Châu Hữu Danh cùng với Nguyễn Phước Trung Bảo, Nguyễn Thanh Nhã, Đoàn Kiên Giang.
Lê Thế Thắng và Nguyễn Dân, Nguyễn Thị Oanh Phương tạo trang fanpage Báo Sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel.
Để viết, đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm trên mạng xã hội Facebook.
Sau đó các thành viên đổi tên thành Báo Sạch và có các bài viết đầu tiên về công ty Asenso.
Tuy nhiên, các bài viết này gây mâu thuẫn trong nhóm nên ngày 18 tháng 9 năm 2019, Nguyễn Dân và Nguyễn Thị Oanh Phương tự rời nhóm Báo Sập.
Tháng 3 năm 2020, Danh đến gặp một số người dân ở ấp Thới Thuận B, thị trấn Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Bị ảnh hưởng bởi dự án khu đô thị mới Thới Lai do công ty cổ phần tư vấn thiết kế xây dựng Cadip làm chủ đầu tư và tự xưng là nhà báo.
Đến thu thập thông tin viết bài để bảo vệ quyền lợi của người dân.
Lợi dụng thời điểm một số người dân bức xúc do bị ảnh hưởng bởi dự án, Danh đã viết 32 bài viết và thực hiện 29 video clip.
Đăng công khai trên trang Facebook Trương Châu Hữu Danh và fanpage Trương Châu Hữu Danh.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động.
Đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích đất nước, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp, suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm đến danh dự, uy tín, nhân phẩm của các cá nhân là lãnh đạo cơ quan.
Tổ chức chính trị, xã hội các cấp, gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Tổng số bài được viết và đăng trên trang fanpage Báo Sạch và group làm báo sạch là 47 bài.
Ngoài ra, 5 bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông, quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2,83 tỷ đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau tùy theo công sức đóng góp.
Quá trình điều tra, cả năm bị can đều thừa nhận hành vi của mình sau khi Trương Châu Hữu Danh bị bắt.
Lần lượt các thành viên Bảo, Giang, Nhã đều đã rời nhóm và Thắng đã thao tác xóa fanpage Báo Sạch, kênh YouTube BS Channel và tự thoát ra khỏi group Đàm Báo Sạch.
Theo các cáo trạng, các bị can đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để viết, đăng bài, video clip, sử dụng thông tin chưa được kiểm chứng.
Không đúng sự thật, tiêu cực một chiều để đăng tải phát tán công khai lên mạng xã hội Facebook, kênh YouTube.
Qua đó hướng dư luận theo ý thức chủ quan, làm cho người đọc hiểu nhầm.
Hiểu sai sự thật, tạo điều kiện cho các phần tử lợi dụng tham gia bình luận tiêu cực, kích động, lôi kéo một bộ phận nhân dân có nhận thức lệch lạc.
Tham gia chống đối đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Dự kiến phiên xét xử sẽ diễn ra trong 2 ngày và tòa sẽ tuyên án trong ngày 27 tháng 10.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh trong bản tin ngày mai.
Vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng nay ngày 26 tháng 10, tại kho chứa vật liệu tổ chức sự kiện của công ty trách nhiệm hữu hạn Lá Trường Xuân.
Tại địa chỉ 112 114 đường số 3, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hcm, bất ngờ phát hỏa gây ra cột khói cao hàng trăm mét.
Thông tin ban đầu, một người bán vé số khi đi qua thấy cháy, vội hô hoáng, báo cho chủ nhà nhưng không thấy ai chạy ra.
Một lúc sau lửa bùng phát rất nhanh, bốc cháy dữ dội. Sau đó nghe tiếng nổ, những người nhà lân cận mới phát hiện chạy ra và báo cháy theo số 111.
Do đây là kho chứa đồ chuyên trang trí sự kiện bao gồm mút xốp, nhựa vải, đồ gỗ, nến.
Với số lượng lớn nên khi cháy kèm rất nhiều khói. Trung tâm Chỉ huy 114 Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố nhận tin báo.
Đã điều động lực lượng chữa cháy huyện Bình Chánh, tăng cường lực lượng chữa cháy công an quận 8, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 đội 3.
Với hàng chục phương tiện và 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, ít phút sau ngọn lửa đã được dập tắt, ngăn chặn cháy lan sang khu dân cư lân cận.
Ngày 26 tháng 10, đội cảnh sát giao thông An Lạc, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang trích xuất camera an ninh để làm rõ vụ hàng tấn bùn đất đổ tràn trên quốc lộ 1.
Thuộc địa bàn của quận Bình Tân dẫn đến vụ tai nạn giữa xe tải nặng và xe cứu hộ.
Theo ghi nhận, số bùn đất đổ trên quốc lộ 1 kéo dài hơn 500 mét, nằm trên làn xe ô tô sát giải phân cách ở hai chiều đoạn từ hầm chui Tân Tạo.
Về đến giao lộ Hồ Học Lãm, quận Bình Tân, bùn đất gây trơn trượt và bốc mùi hôi thối.
Cùng ngày, xe cứu hộ chở theo một ô tô chạy đến khu vực này trượt bùn, mất lái, va chạm với xe tải 11 tấn lưu thông cùng chiều.
Hậu quả xe tải móp méo phần hông, chiếc ô tô chở theo trên xe cứu hộ bị hư hại phần đuôi.
Nhận tin báo, đội cảnh sát giao thông An Lạc có mặt xử lý hiện trường tai nạn.
Trích xuất camera an ninh truy tìm phương tiện làm rơi vãi bùn đất ra đường để xử lý.
Trưa cùng ngày, đơn vị quản lý tuyến đường cũng cử người đến thu dọn số bùn đất nói trên để đảm bảo an toàn phương tiện qua lại.
Liên quan đến vụ chìm xà lan ở Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, đến chiều nay ngày 26 tháng 10.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của người mất tích ở vùng biển thuộc thành phố Vũng Tàu.
Vị trí phát hiện thi thể nạn nhân cách hiện trường vụ chìm xà lan khá xa.
Sau khi phát hiện, lực lượng chức năng dùng dây neo thi thể lại để chờ người nhà đến xác nhận.
Sau đó, người nhà xác nhận nạn nhân là Phùng Sơn Long.
Như vậy, sau 4 ngày mất tích, thi thể nạn nhân Phùng Sơn Long, sinh năm 1900.
1999, ngụ Tam Kỳ, Nghệ An, trong vụ chìm xà lan ở xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, tp hcm.
Được tìm thấy ở cảng Cái Mép, Vũng Tàu.
Công an huyện Tân Thành, thành phố Vũng Tàu đã làm thủ tục bàn giao thi thể cho công an huyện Cần Giờ.
tp hcm để xử lý theo quy định.
Đêm qua, khi xác định được vị trí xà lan bị chìm, lực lượng cứu hộ triển khai ngay phương án mò tìm người.
Được thông tin là mất tích.
Do vị trí này nước chảy xiết và có vòng xoáy nên việc tìm kiếm phải chọn những người nhái tinh nhuệ nhất.
Thời điểm chìm ngày 24 tháng 10 có 5 người trên xà lan, 4 người kịp nhảy ra thoát nạn, còn một người bị mất tích.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận chủ trương tạm ngừng triển khai các chốt trạm kiểm soát.
Phòng chống dịch Covid-19 tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố từ 18 h ngày hôm nay 26 tháng 10.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tp hcm không còn chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch tại các cửa ngõ cũng như các tuyến đường liên quận.
Sau khi tháo dỡ chốt, lực lượng công an sẽ chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Tiếp tục tuần tra kiểm soát lưu động, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Quan tâm đến việc kiểm tra xử phạt vi phạm nồng độ cồn đối với người lưu thông theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải phối hợp với công an và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra các tiêu chí.
Quy định về hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách của các đơn vị vận tải.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, phòng chống dịch trên địa bàn.
Dân thành phố cũng giao Sở Y tế phối hợp chặt với các lực lượng khác tổ chức kiểm soát phòng chống dịch.
Theo quy định tại bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Lưu ý việc sử dụng hộ chiếu vaccine và đặc biệt theo dõi diễn biến mới của biến thể Delta Plus của COVID-19.
Một số đối tượng đã bất chấp quy định về giãn cách xã hội, thậm chí là chống người đang thừa hành nhiệm vụ.
Tất cả những trường hợp chống người thi hành công vụ này đều đang được cơ quan công an thu thập tài liệu.
Chứng cứ để xử lý nghiêm nhằm răn đe và phòng ngừa chung.
Cho xã hội, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian xảy ra dịch bệnh Covid-19, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai lập chốt kiểm soát.
Đa phần người dân chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch và hợp tác với lực lượng chức năng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều trường hợp bất hợp tác, thậm chí chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Theo thống kê của Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai, chỉ tính từ đầu tháng 7 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Long Khánh xảy ra 3 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng nói, các vụ việc trên đều liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
và thường xảy ra tại các chốt kiểm soát dịch bệnh. Cán bộ chiến sĩ thực hiện tại chốt.
Tất cả các chốt kiểm dịch trên địa bàn thành phố Long Khánh thực hiện nghiêm theo đúng quy trình dừng và kiểm tra tất cả các loại phương tiện. Phần là người dân đã nhận thức được cái ý thức và cái vai trò trách nhiệm của lực lượng công an. Tuy nhiên thì một số cái đối tượng là cũng chưa nhận thức rõ ràng về cái trách nhiệm của lực lượng công an trong cái công tác phòng chống dịch, đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh trật tự ở trong cái thời gian giãn cách này, thì các đối tượng là có cái hành vi mà chống lại cái lực lượng. Tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Ghi lại được hồi đầu tháng 7 năm 2021, Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, ngụ thành phố Long Khánh.
Khi đến chốt kiểm soát dịch Covid 19 ở phường Bảo Vinh, Tân được lực lượng công an ra hiệu dừng xe.
Để kiểm tra và khai báo y.
Tế theo quy định, nhưng Tân không chấp hành các quy định và lớn tiếng nhục mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Không những thế, Tân còn nổ máy xe đâm về phía lực lượng chức năng.
Hành động xem thường pháp luật của Tân mới đây bị Tòa án Nhân dân tp Long Khánh, Đồng Nai.
Tuyên phạt 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh đã chỉ đạo các lực lượng cảnh sát điều tra.
Đã nhanh chóng thu thập tài liệu rồi trao đổi với viện kiểm sát thống nhất.
Để mà đưa ra xét xử sớm nhất đối tượng này nhằm răn đe phòng ngừa.
Có thể nói hành vi côn đồ thiếu ý thức pháp luật của các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trong thời gian qua không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trực tự.
Mà còn có thể dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, việc kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng sẽ góp phần răng đe giáo dục.
Phòng ngừa tội phạm cũng như góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
thưa quý vị từ khi thành phố hồ chí minh bước vào lần đầu tiên
Bước sang giai đoạn bình thường mới từ ngày 1 tháng 10 cho đến đây.
Số hồ sơ gửi tới các trung tâm giới thiệu việc làm tại tp hcm đã tăng mạnh.
Tuy nhiên thì nhiều doanh nghiệp trong giai đoạn này chỉ hoạt động cầm chừng.
Nên nhu cầu tuyển dụng lao động còn rất hạn chế.
Anh Phùng Minh Châu cho biết, ảnh hưởng bởi dịch nên công ty đã phải ngừng hoạt động.
Không có việc làm tại công ty, không có thu nhập.
Nên anh đã chủ động xin nghỉ việc và mong muốn có cơ hội tìm được việc làm mới.
Thời gian dịch vừa qua thì công ty mình đã.
Được nghỉ ở nhà hết toàn bộ.
Vừa rồi trước khi nghỉ thì trước khi công ty cho nghỉ thì mình có xin thôi việc ở công ty.
Nhưng mà quyết định nghỉ việc từ ngày 1 tháng 7.
Thì lúc đó bắt đầu dịch nghỉ ở nhà hết.
Thì tới giờ là bắt đầu đi làm lại từ đầu tháng.
Mình có lên công ty để lấy cái giấy quyết định để.
Về để nhận cái trợ cấp thất nghiệp.
Nhu cầu về việc làm như trường hợp của anh Châu cũng đã lên đến mức.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh đang có 132 trung tâm giới thiệu việc làm được cấp phép hoạt động.
Thì tính riêng tại Trung tâm Giới thiệu Việc làm Thanh niên của Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ ngày 1 tháng 10 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận gần 2.000 lượt đăng ký xin việc.
Con số này tăng cao hơn so với 5 tháng đầu năm nay.
Hiện nhiều doanh nghiệp đang hoạt động chủ yếu là giải quyết các đơn hàng từ trước.
Theo đại diện trung tâm, hiện các doanh nghiệp đang hoạt động chủ yếu giải quyết các đơn hàng từ trước.
Hoặc những đơn hàng nhỏ lẻ, do đó cung và cầu đang có sự.
và cầu đang có sự chênh lệch khá lớn
Có thể hiện nay là cái nhu cầu rất lớn từ cái lao động phổ thông cho đến nhiều cái lao động kỹ thuật có chuyên môn văn phòng. Thì tùy theo cái vị trí thì chúng tôi sẽ có cái trao đổi với doanh nghiệp cụ thể để đề xuất họ có thể hỗ trợ tiếp nhận những cái người lao động mà có thể là tương đối phù hợp.
Mặc dù là chưa có phù hợp hết 100% cái vị trí công việc mà doanh nghiệp cần.
Nhưng mà trong một cái mức độ nào đó thì mình có thể tư vấn thêm cho doanh nghiệp.
Theo khảo sát đánh giá thì cái mức độ hoạt động của các doanh nghiệp là khoảng từ 50 đến 60% công suất hiện tại.
Có một số các cái tập đoàn công ty lớn, ví dụ như là công ty Pouchen chẳng hạn.
Thì hiện nay tức là người ta cũng chỉ mới hoạt động ở mức là khoảng 50% công suất hiện có của mình.
Trên cơ sở thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước phục hồi kinh tế, nhiều ngành nghề đã hoạt động trở lại.
Doanh nghiệp cũng đã có đơn hàng Tết, nên theo đánh giá của một số người đứng đầu các trung tâm giới thiệu việc làm.
Thì thị trường lao động thời điểm gần cuối năm sẽ khả quan.
Chính vì thế, đây cũng là thời điểm tuyển dụng lao động sẽ tăng trở lại.
Và đồng thời là cơ hội tìm được việc làm của người lao động cũng tăng theo.